Kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh tối ngày mùng 4 Tết của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin hôm nay sẽ có những nội dung đáng chú ý sau đây.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay mùng 4 tháng 2, tức mùng 4 Tết Nhâm Dần.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đến dâng hương tưởng nhớ các bậc tiên đế, hiền tài, các anh hùng liệt sĩ.
Có công với đất nước ta tại khu di tích Hoàng Thành Thăng Long.
Cùng đi với Tổng Bí thư có đồng chí Đinh Tiến Dũng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đồng chí Lê Minh Hưng, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng.
Cùng lãnh đạo các bộ ngành trung ương và thành phố Hà Nội.
Trong không khí ấm áp đầu xuân, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cùng các đại biểu thành kính dâng hương.
Tưởng nhớ Đức Thái Tổ Triều Lý, người đã định đô ở Thăng Long vào mùa thu năm 1000.
Kể từ đó, Thăng Long và đất nước bước vào thời đại mới.
Các triều đại kế tiếp mở mang dựng xây bờ cõi, bồi đắp lịch sử văn hiến nghìn năm.
Lưu truyền đến thời đại Hồ Chí Minh Quang Vinh.
Cẩn cáo trước anh linh các vị liệt tổ liệt tông những kết quả xây dựng và phát triển đất nước trong năm 2000.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và các đồng chí lãnh đạo nguyện quyết tâm phát huy truyền thống văn hiến anh hùng của Thăng Long Hà Nội.
Và những giá trị cao quý của dân tộc, hun đúc khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
ngày càng lớn mạnh, xây dựng thủ đô ngày càng giàu đẹp, văn minh, hiện đại.
Dốc sức vì mục tiêu dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Nói chuyện thân mật với cán bộ nhân viên khu di tích Hoàng Thành Thăng Long.
Tổng Bí thư căn dặn, nơi đây ghi dấu lịch sử ngàn năm, hội tụ hồn thiêng sông núi, tinh hoa văn hóa dân tộc.
Nơi các triều đại kế tiếp nhau mở mang nghiệp nước, xây dựng và bảo vệ non sông gấm vóc.
Bồi đắp truyền thống lịch sử văn hiến lâu đời của dân tộc, lưu truyền đến thời đại Hồ Chí Minh ngày nay.
Tổng Bí thư mong muốn cán bộ, nhân viên khu di tích luôn nỗ lực hết mình.
Giữ gìn những giá trị quý báu của khu di tích Hoàng Thành Thăng Long, di sản văn hóa thế giới.
Góp phần giáo dục các thế hệ con cháu truyền thống uống nước nhớ nguồn.
Kế thừa và phát huy những giá trị tốt đẹp của dân tộc Việt Nam và của Thăng Long Hà Nội.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng mong muốn Đảng bộ, chính quyền, quân và dân thủ đô.
Tiếp nối những thành tựu quan trọng đã đạt được trong năm qua.
Nỗ lực hơn nữa để đạt kết quả vượt bậc trong năm mới.
Với tinh thần năm sau kết quả phải tốt hơn năm trước.
Thưa quý vị, mặc dù năm nay tình hình dịch bệnh Covid-19 diễn biến phức tạp.
Nhưng vào những ngày đầu xuân năm mới thì công an tỉnh Cà Mau đã có nhiều hoạt động thể hiện sự tri ân.
Đối với các gia đình lão thành cách mạng, gia đình chính sách.
Cùng sự quan tâm đối với lực lượng công an cơ sở, người lao động.
Những việc làm thiết thực đó thì đã góp phần mang lại một mùa xuân ấm áp tràn ngập yêu thương.
Những ngày này, khi người dân đang tận hưởng không khí năm mới bên gia đình người thân.
Công an trên địa bàn tỉnh Cà Mau lại tăng cường lực lượng thực hiện quyết liệt cao điểm.
Tấn công chấn áp tội phạm để đảm bảo an ninh trật tự, bình yên cho mỗi ngôi nhà.
Không chỉ làm tốt công tác giữ vững an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Công an tỉnh Cà Mau còn dành thời gian đến thăm, tặng quà mẹ Việt Nam anh hùng.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, nguyên lãnh đạo công an tỉnh qua các nhiệm kỳ và những gia đình chính sách.
Việc làm ý nghĩa này trong ngày đầu xuân mới đã mang lại niềm vui, sự ấm áp đối với các gia đình.
Quá đoàn của lãnh đạo giám đốc công an tỉnh.
Cũng đến chúc Tết, chúc sức khỏe gia đình, cũng có món quà. Thì tôi nghĩ đây là.
Chiếu cố lớn của cấp ủy và của đảng cũng như của ngành đối với bản thân tôi. Đây thật.

Bên cạnh việc thăm hỏi, tặng quà các gia đình chính sách.
Nhiều năm qua, Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Cà Mau.
Cũng luôn quan tâm đến đời sống của cán bộ chiến sĩ.
Qua đó thắt chặt thêm mối quan hệ đoàn kết giữa các đơn vị phối hợp.
Bằng những việc làm cụ thể thiết thực của mình.
Lực lượng công an Cà Mau đã và đang thể hiện ý thức trách nhiệm của mình.
Đối với người có công, gia đình chính sách và các thế hệ cha anh đi trước.
Đã cống hiến hy sinh vì sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Cũng như chia sẻ cùng cộng đồng trong công tác giữ gìn an ninh trật tự, an toàn xã hội. Thưa quý vị, những ngày Tết Nguyên đán, nhu cầu hiến tiểu.

Bệnh viện và dự trữ, lực lượng cảnh sát cơ động công an tỉnh Quảng Ngãi đã ứng trực kịp thời hiến tiểu cầu cứu người dịp Tết. Ngày mùng 1 Tết âm lịch, nghe tin anh Nguyễn Hải bị sốt xuất huyết trong tình trạng nguy kịch cần tiểu cầu, chiến sĩ phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Quảng Ngãi đã có mặt tại bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi tham gia hiến tiểu cầu. Kêu gọi trên Facebook thì nhân dịp mấy anh đây vừa kịp thời thái thì chạy lên bố là cho tiểu cầu giúp sự sống của.
Những ngày Tết, gần 20 cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã thay phiên nhau túc trực tại khoa huyết học Bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi.
Để kịp thời hiến tiểu cầu cứu người trong tình trạng nguy kịch.
Trong dịp Tết Nguyên đán này, chúng tôi luôn thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh. Khi có lời kêu gọi của bệnh viện hiến máu cứu người thì chúng tôi luôn.
Năm nào cũng vậy, vào dịp Tết Nguyên đán, các bệnh viện đều rơi vào tình trạng cần lượng tiểu cầu lớn để cứu người.
Vì vậy, Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh đã tổ chức chương trình Xuân Hồng Yêu Thương.
Nhằm huy động cán bộ chiến sĩ tham gia hiến tiểu cầu cứu người.

Đoàn viên là cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát cơ động tự nguyện tham gia chương trình.
Trong thời gian trước, trong và sau Tết, số cán bộ chiến sĩ trên được bố trí thường trực tại đơn vị, sẵn sàng tham gia hiến máu.
Thời gian qua, có rất nhiều trường hợp nguy cấp nhận tiểu cầu kịp thời đã giữ lại được mạng sống.
Hiến tiểu cầu, hiến máu cứu người không chỉ là một nghĩa cử cao đẹp.
Mà còn thể hiện lòng nhân ái và trách nhiệm đối với xã hội của mỗi người.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an ngoài làm nhiệm vụ bảo vệ người dân vui xuân đón Tết.
Còn mong muốn và sẵn sàng góp sức mình, sẵn sàng tham gia hiến máu để cấp cứu, điều trị cho bệnh nhân.
Giúp họ vượt qua cơn nguy kịch và khỏe mạnh trở lại.
Thưa quý vị, khi tuần tra trong đêm giao thừa thì chiến sĩ cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã gặp các công nhân vệ sinh môi trường vẫn đang phải làm việc nên đã dừng xe đến thăm hỏi.
Chúc Tết và mừng tuổi năm mới.
Cử chỉ rất đỗi bình thường nhưng là sự chia sẻ, động viên thật ý nghĩa dành cho những người công nhân vệ sinh môi trường.
Hình ảnh đã được người dân ghi lại và chia sẻ lên mạng xã hội, thu hút sự chú ý của cộng đồng mạng trong những ngày vừa qua.
Giữa đêm lạnh buốt, vào thời khắc giao thừa.
Khi người người, nhà nhà sum họp, quây quần ấm cúng bên nhau chào đón năm mới.
Thì những công nhân vệ sinh môi trường vẫn phải miệt mài làm việc để đường phố được sạch đẹp.
Có lẽ với họ, việc đón giao thừa.
Trong tiếng chổi trên khắp nẻo đường đã không còn xa lạ.
Những món quà nhỏ nhưng ấm áp tình đồng bào của chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Đã thêm niềm vui trong dịp năm mới cho những công nhân môi trường.
Xóa tan đi cái lạnh lẽo trong đêm đông giá rét.
Hình ảnh này sau khi được chia sẻ lên mạng xã hội.
Đã khiến cộng đồng mạng rất xúc động và mến phục về tinh thần tương thân tương ái của chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Làm tô thắm hình ảnh người công an nhân dân.
Luôn sẻ chia với nhân dân trong mọi hoàn cảnh.
Tiếp tục với những tin tức về tình hình giao thông.
Cục Cảnh sát Giao thông cho biết vào ngày 4 tháng 2.
Tức ngày mùng 4 Tết Nhâm Dần 2023.
Toàn quốc đã xảy ra 29 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 17 người, bị thương 22 người.
So với ngày cùng kỳ Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021.
Giảm 2 vụ, giảm 2 người chết, giảm 2 người bị thương.
Trong số này, đường bộ xảy ra 28 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 17 người, bị thương 21 người.
Đường sắt xảy ra một vụ, bị thương một người.
Đường thủy không xảy ra tai nạn giao thông.
Thực hiện cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trật tự xã hội dịp cuối năm Tết Dương lịch.
Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Và các lễ hội đầu xuân năm 2022 trên đường bộ.
Cảnh sát giao thông, công an các đơn vị địa phương.
Đã kiểm tra phát hiện xử lý 1.133 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền gần 1 tỷ đồng.
Tạm giữ 7 xe ô tô, 417 xe mô tô.
Tước 36 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó vi phạm nồng độ cồn xử lý 126 trường hợp.
Số phương tiện vi phạm được phát hiện qua hệ thống camera giám sát 627 trường hợp.
Do lưu lượng tăng đột biến chiều ngày bốn tháng 2 tức mùng 4 Tết.
Tại cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ đoạn cuối vào trung tâm thành phố Hà Nội.
Và lối lên đường vành đai 3 trên cao.
Đã xảy ra tình trạng ùn tắc giao thông kéo dài tới hơn hai.
cụ thể đoạn ủn tắc

Cụ thể, đoạn ùn tắc xảy ra theo hướng vào trung tâm thành phố kéo dài tới nút giao Đồng Trì, huyện Thanh Trì.
Nguyên nhân là do người dân quay trở lại thành phố đông hơn vào những ngày cuối của kỳ nghỉ lễ.
Thêm vào đó, đoạn cuối cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ thường xảy ra xung đột giao thông giữa hai dòng phương tiện đi vào thành phố.
Theo hướng Giải Phóng và đi lên đường vành đai 3 trên cao.
Đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 3, Cục Cảnh sát giao thông.
Đã phải phân luồng bớt các phương tiện đi ra khu vực đường gom để giảm tải cho tuyến đường chính.
Đơn vị vận hành tuyến cao tốc đã mở 12 làn xe.
Đồng thời bố trí bổ sung hơn 20 nhân viên tăng cường thu phí.
Thưa quý vị và các bạn, trong năm vừa qua thì dịch bệnh Covid-19 diễn biến phức tạp.
Thực hiện các quy định chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Và để đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã triển khai nhiều giải pháp hiệu quả.
Để giữ gìn trật tự an toàn giao thông.
Và dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Đã đạt được những hiệu quả tích cực.
Cụ thể là những con số liên quan đến tai nạn giao thông, ùn tắc giao thông là minh chứng rõ nhất.
Thời gian tới thì tôi đề nghị các đồng chí là tiếp tục làm tốt tổ chức các hoạt động tuần tra, kiểm tra, kiểm soát, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Và nhất là trong cái dịp Tết Nguyên đán này.
Trong đó có tăng cường kiểm tra kiểm soát.
Mà những cái hành vi mà thường gây tai nạn.
Đó là sử dụng nồng độ cồn.
Rồi vi phạm tốc độ.
Rồi vi phạm phần đường.
Vi phạm giao thông.
Vi phạm các quy định.
Rồi là không đội mũ bảo hiểm, vân vân.
Thứ hai là bố trí lực lượng.
Để hướng dẫn giao thông chủ động không để xảy ra ùn tắc giao thông.
Nhất là trong những dịp cận Tết.
Bà con đi, người dân đi lại nhiều.
Và những dịp mà sau Tết khi mà người dân quay trở lại là những cái dịp.
Những cái giai đoạn, cái thời gian mà dễ gây ùn tắc nhiều nhất.
Đó là những chỉ đạo của đồng chí Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Tại buổi làm việc với Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
trước tết nguyên đán hai nghìn hai mươi hai
Còn đây là những hình ảnh.
Những ngày cao điểm trên tuyến vành đai 3.
Dẫn ra tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ.
Thành phố Hà Nội.
Lượng phương tiện tăng đột biến.
Khiến tình trạng ùn tắc diễn ra khá nghiêm trọng.
Để đảm bảo an toàn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã tổ chức ứng trực.
Tại các nút giao thông trọng điểm.
Tổ chức phân luồng hướng dẫn phương tiện.
Giải tỏa un tắc giao thông.
Đây cũng chính là tình trạng chung diễn ra.
Tại một số thành phố lớn trong thời gian cao điểm.
Lực lượng cảnh giao thông sẽ tập trung.
Lực lượng, phương tiện.
Để mở đợt cao điểm.
Tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự phục vụ Tết Nguyên đán.
Theo mệnh lệnh của đồng chí Bộ trưởng.
Phục vụ cho nhân dân.
Được vui Tết.
Vui vẻ, an toàn.
Lực lượng của chúng tôi đã được phân công.
Cắm chốt 24 trên 24.
Tăng cường tuần tra kiểm soát.
Và trực chốt tại các chốt trọng yếu của cửa ngõ thủ đô.
Giúp người dân làm sao đi lại.
Một cách thuận tiện nhất.
Không để xảy ra tình trạng ùn tắc giao thông.
Giảm thiểu tai nạn giao thông trên tuyến.
Đối với các vụ tai nạn giao thông.
Có thể xảy ra sẽ giải quyết làm sao để nhanh nhất.
Cẩu kéo các phương tiện ra khỏi hiện trường.
Giúp giao thông trở lại được bình thường.
Để bà con đi lại một cách thông suốt.
Và đảm bảo an toàn.
Còn đây là hình ảnh trên tuyến cao tốc Hà Nội Lào Cai.
Những ngày đầu năm Tết Nguyên đán 2024.
Chỉ tính riêng trong 4 ngày nghỉ lễ Tết Nguyên đán vừa qua.
Đã có tới hàng trăm trường hợp vi phạm giao thông.
Đáng chú ý, đa số các phương tiện.
Đều bị hệ thống camera giám sát ghi lại.
Đặc biệt, những hình ảnh như thế này.
Cũng đã được lực lượng cảnh sát giao thông.
Ứng trực xử lý nghiêm.
Bởi đây chính là một trong những nguyên nhân.
Dẫn đến các vụ tai nạn giao thông.
Cái việc.
Ô tô đi vào đường cao tốc.
Thì nó rất là nguy hiểm.
Nhưng mà khi mà gặp lực lượng cảnh sát giao thông.
Thường các người điều khiển phương tiện mô tô.
Thường là quay đầu.
Hoặc quay đầu để đi ra đường cao tốc.
Cái việc xử lý các phương tiện mô tô đi vào cao tốc.
Cũng như các phương tiện cấm đi vào đường cao tốc.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông.
Khi dừng xe được xử lý.
Thì sẽ xử lý theo đúng các quy định của pháp luật.
Thống kê của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cho biết.
Trong 4 ngày từ ngày 31 tháng 1 đến ngày 3 tháng 2.
Toàn quốc xảy ra 87 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 51 người, bị thương 52 người.
Trong đó đường bộ xảy ra 86 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 50 người, bị thương 52 người.
So với 4 ngày Tết năm ngoái.
Giảm 8 vụ, giảm 8 người chết, giảm 8 người bị thương.
Đường sắt xảy ra một vụ làm một người chết.
Và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Đáng chú ý cũng trong thời gian nghỉ lễ.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý hơn 4.000 trường hợp vi phạm giao thông.
Tước giấy phép lái xe gần 300 trường hợp.
Hơn 550 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Điều này cho thấy sự nỗ lực không nhỏ của lực lượng chức năng.
Trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông dịp Tết Nguyên đán vừa qua.
Lực lượng cảnh sát giao thông là hoạt động rất là tích cực.
Và có tính chất chuyên nghiệp rất cao.
Cho nên mang lại hiệu quả rất lớn.
Nó thể hiện ở cái chỗ là cái tình hình về tai nạn giao thông.
Rồi những cái bất cập liên quan đến giao thông đều được xử lý rất là tốt.
Và như vậy thì đấy là chúng ta thấy rằng là những bước tiến rất là tốt.
Trong cái đường giao thông.
Có thể dùng cả lực lượng, dùng cả công nghệ.
Và các phối hợp các lực lượng trong cảnh sát giao thông.
Cũng như là cảnh sát giao thông có thể phối hợp với các lực lượng chức năng khác.
Để có thể là thực hiện tốt công tác quản lý trật tự an toàn giao thông.
Mới đây, đồng chí Phạm Bình Minh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Đã có thư khen toàn thể đội ngũ lực lượng cảnh sát giao thông.
Phó Thủ tướng Thường trực khẳng định.
Thay mặt Thủ tướng Chính phủ, tôi nhiệt liệt biểu dương những kết quả.
Thành tích xuất sắc của lực lượng cảnh sát giao thông trong thời gian qua.
Thành tích này thể hiện quyết tâm cao của các đồng chí.
Trong việc thực hiện chỉ thị số 18 cttvk của Ban Bí thư Trung ương Đảng khóa 11.
Tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Đường bộ, đường sắt, đường thủy nội địa và khắc phục ùn tắc giao thông.
Nghị quyết số 12 nqcp ngày 19 tháng 2 năm 2019 của Chính phủ.
Về tăng cường công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
và chống ủn tắc giao thông giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi một
Đây cũng chính là những nhiệm vụ trọng tâm được lực lượng cảnh sát giao thông triển khai trong thời gian tới.
Lực lượng cảnh thông sẽ tập trung vào một số công tác trọng tâm sau.
Một là tiếp tục quán triệt, triển khai thực hiện có hiệu quả các nghị quyết, chỉ thị, kết luận của Trung ương.
Của Chính phủ và Bộ Công an về công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong tình hình mới.
Thứ hai là tiếp tục phát huy vai trò nòng cốt trong công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Nắm chắc tình hình, dự báo từ sớm từ xa để tham mưu cho Chính phủ và Bộ Công an.
Về công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Ba là tăng cường và đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ tiên tiến hiện đại.
Kết nối chia sẻ với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Để nâng cao hiệu quả các mặt công tác của lực lượng cảnh sát giao thông.
Nhằm hướng tới phục vụ nhân dân nhanh nhất, thuận lợi nhất.
Và giảm được thời gian và biên chế của lực lượng cảnh sát giao thông.
Phát huy truyền thống tự hào gần 76 năm.
Không ngừng lớn mạnh với tinh thần vì nhân dân phục vụ.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ vượt qua mọi thách thức.
Bảo vệ bình yên trên mọi tuyến đường.
Xứng đáng với hình ảnh người chiến sĩ công an.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đang tạm giữ hình sự đối tượng có hành vi giết người.
Vào ngày mùng 1 Tết, Tô Trọng Tín ở tổ.
Phố 2 phường Nguyễn Nghiêm, thị xã Đức Phổ.
Và Phạm Tiến Tỉnh.
Ở xã Phổ Cường, thị xã Đức Phổ đã xảy ra mâu thuẫn.
Tại một quán nhậu.
Qua Facebook hai bên thách thức hẹn gặp nhau.
Rạng sáng ngày mùng 2 Tết, Tô Trọng Tín.
Đã mang dao Thái Lan xuống quán nhậu Châu Huệ.
Ở tổ dân phố 5 phường Nguyễn Nghiêm.
Gặp Phạm Tiến Tỉnh để giải quyết mâu thuẫn.
Hai bên lao vào đánh nhau.
Và Phạm Tiến Tỉnh bị đâm nhiều nhát.
Trong đó một nhát gây thủng phổi.
Phạm Trọng Tỉnh đưa đi cấp cứu.
Và tử vong ngay sau đó.
Công an thành phố Biên Hòa tỉnh Đồng Nai.
Đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam 4 đối tượng.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Cầm đầu đường dây này là Trần Đức Nghĩa.
Biệt danh là Đen, 28 tuổi.
Trú tại phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Cùng tham gia với Nghĩa có 5 đối tượng.
Cùng chú tại tỉnh Đồng Nai.
Thời điểm gây án chủ yếu vào ban đêm khi các hộ gia đình đã ngủ say.
Tài sản các đối tượng trộm được chủ yếu là.
Điện thoại di động, xe mô tô, vàng, tiền.
Bước đầu các đối tượng khai nhận.
Từ tháng 1 năm 2021.
Đến cuối tháng 1 năm 2022.
Đã gây ra 20 vụ trộm tài sản giá trị.
Lên đến hàng trăm triệu đồng.
Hiện hai đối tượng là Lê Nhật Tiến.
Thường gọi là Bòi, 22 tuổi.
Trần Như, 32 tuổi.
Đang bỏ trốn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa.
Kêu gọi các đối tượng ra đầu thú sớm.
Để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Ngay ngày đầu năm mới.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang.
Phối hợp với công an thành phố Mỹ Tho.
Đã triệt phá một tụ điểm cờ bạc.
Dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại vườn dừa của ông Nguyễn Minh Châu.
Thuộc ấp Bình Phong, xã Tân Mỹ Chánh, thành phố Mỹ Tho.
Lực lượng làm nhiệm vụ tiến hành làm việc.
Đối với 11 đối tượng, thu giữ 5 con gà.
Cặp cửa sắt, 126 cuộn băng keo.
Một cân đồng hồ, tạm giữ 5 xe mô tô.
Chín điện thoại di động.
Trên 33 triệu đồng và một số đồ vật có liên quan.
Tụ điểm đá gà do đối tượng Phạm Quốc Việt.
Sinh năm 1993.
Cư trú tại tổ.
Ba, ấp Bình Phong, xã Tân Mỹ Chánh, thành phố Mỹ Tho.
Phòng cảnh sát hình sự bàn giao vụ việc.
Cho công an thành phố Mỹ Tho điều tra theo thẩm quyền.
Đồng thời tiếp tục phối hợp điều tra.
Xử lý theo quy định của pháp luật.